Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã có buổi họp khẩn với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi có trường hợp giám đốc công ty Hokkaido, trụ sở tại huyện Lạc Dương.
Được phát hiện dương tính với COVID-19 ở Nhật Bản khi ông này từ Đà Lạt bay về Tokyo.
Tại buổi họp, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các cơ quan chức năng tiếp tục rà soát kỹ.
Không bỏ sót trường hợp F1, F2 và F3 trên địa bàn, cách ly, không để lây lan dịch ra cộng đồng.
Trong thời gian chờ đợi thông tin chính thức từ phía Nhật Bản.
Cần duy trì phòng dịch những ca dương tính với COVID-19, không lơ là chủ quan.
Đồng thời đề nghị quân đội, công an kích hoạt trở lại các khu cách ly tập trung.
Mặt khác, tuyên truyền người dân chấp hành các quy định của pháp luật trong phòng chống dịch COVID-19.